Chủ tịch Chu Ngọc Anh kiến nghị sớm đồng bộ ứng dụng quét mã QR.
Quy định cách ly không thống nhất, khóa cửa khiến người dân lo lắng.
Đột nhập khu cách ly để nói chuyện với bạn gái, đánh công an.
Chen chúc mua pháo Tết ở nhà máy Z121, nguy cơ bùng COVID-19.
Lý do số ca tử vong do COVID-19 ở Nhật rất thấp.
Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin COVID.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong vòng 24 giờ vừa qua.
Mở đầu bản tin là thông tin về hội nghị trực tuyến toàn quốc với sự chủ trì của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Kiến nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sớm đồng bộ dữ liệu tiêm chủng vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để việc thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp và chính quyền thành phố.
Trong công tác quản lý, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch phù hợp quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sớm có hướng dẫn về quy chuẩn của thiết bị để triển khai ứng dụng quét mã QR code.
Trên thẻ căn cước công dân, phục vụ các yêu cầu về phòng dịch, quản lý cán bộ và đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Hà Nội cũng mong muốn Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Văn phòng Chính phủ.
Và các bộ ngành trung ương ra soát đánh giá toàn bộ dịch vụ công đang thực hiện.
Để có hướng dẫn phù hợp với giai đoạn hiện nay.
Các bộ ban ngành trung ương cần đảm bảo đồng bộ thống nhất các phần mềm ứng dụng.
Kịp thời thay thế những hệ thống không còn phù hợp, không có khả năng kết nối liên thông.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một năm đau thương nặng nề với những ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Nhưng sau tất cả, Thành phố Hồ Chí Minh đang ghi nhận những tín hiệu vô cùng khả quan về sự hồi sinh sau đại dịch.
Tại buổi họp mặt cán bộ cấp cao nghỉ hưu trên địa bàn đầu năm 2000.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm đã thẳng thắn.
Nhìn nhận những hạn chế trong khoảng thời gian đầu.
Ứng phó với dịch bệnh.
Chưa có tiền lệ.
Đặc biệt là những điểm chưa thể lường trước của biến chủng Delta.
Theo ông Phan Văn Mãi, đây là những nội dung mà thành phố chưa có dịp báo cáo phân tích chi tiết tại các diễn đàn lớn.
Trước những tác động ảnh hưởng nặng nề của đại dịch.
Đặc biệt khi làn sóng dịch thứ tư với biến chủng Delta lây lan nhanh.
Thành phố có thời điểm còn bị động khi chưa hiểu biết đầy đủ về sự lây lan của biến chủng này và sự ảnh hưởng của nó.
Chủ tịch Ủy ban dân tp Hcm đánh giá.
Chủ tịch Ủy ban dân tp Hcm cho biết.
Với đặc điểm là năm đầu tiên của nhiệm kỳ mới.
Tp hcm đặt ra nhiều mục tiêu chỉ tiêu cao trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Trong thực tế, thành phố đã đạt được nhiều kết quả tốt trong 6 tháng đầu năm.
Đến quý ba.
Dịch covid mười chín bùng phát mạnh mẽ, tác động và ảnh hưởng lớn đến việc phát triển kinh tế xã hội.
về thực hiện các nhiệm vụ đề ra của tp hcm.
Ông Phan Văn Mãi chia sẻ.
Chủ tịch Ủy ban dân tp Hcm phân tích thêm.
Khi đó địa phương chưa có kế hoạch tổng thể đối với từng kịch bản, từng cấp độ dịch.
Do vậy, hệ thống chính trị, y tế, đặc biệt tuyến cơ sở có lúc quá tải, thiếu nhiều phương tiện, thiết bị, vaccine, thuốc.
Dẫn đến công tác phòng chống dịch COVID-19 chưa đạt kỳ vọng.
Sau thời gian ban đầu, Ban Thường vụ Thành ủy, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã xin ý kiến Trung ương.
Tổ công tác đặc biệt ở phía Nam, ngành y tế, cơ quan chức năng để nhận diện, đưa ra chủ trương biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tiếp theo đó.
Các biện pháp cấp bách đã được thành phố áp dụng gồm tăng cường lực lượng y tế, công an, quân đội, lấy xã phường làm pháo đài.
Tổ chức các trạm y tế lưu động với nòng cốt là quân y, chăm lo an sinh cho người dân, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Các việc làm chủ động sáng tạo của thành phố được Trung ương đánh giá là nhân tố mang tới thành công trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tạo tiền đề khôi phục phát triển kinh tế thời gian tiếp theo, ông Phan Văn Mãi nói.
Chủ tịch Ủy ban dân tp hcm.
Minh cho rằng.
Trong 6 tháng đầu năm, các phần việc, vấn đề còn tồn đọng của thành phố đã được tập trung giải quyết.
Tuy nhiên, vấn đề đã chậm lại trong nửa cuối của năm 2021.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cho biết.
Dù chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19 trong năm 2021.
Tuy nhiên, thành phố đã có những điểm sáng trong tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Tạo tiền đề cho sự phát triển giai đoạn tiếp theo.
Cụ thể, thành phố đã thu ngân sách vượt dự toán trong năm qua.
Năm trên 9 ngành dịch vụ tăng trưởng dương.
Hoạt động ngân hàng xuất khẩu có sự phát triển tốt.
Ông Phan Văn Mãi cũng nhắc tới mối đe dọa mới của Tp hcm thời gian gần đây.
Là biến chủng mới Omicron với 30 trường hợp đã nhiễm được địa phương ghi nhận.
Do vậy, ngành y và cơ quan chức năng của địa phương.
Vẫn kiểm soát hàng ngày, hàng giờ sự xuất hiện của loại biến chủng mới này.
Bên cạnh đó, Tp hcm cũng triển khai chiến lược y tế mới.
Để phục vụ việc phục hồi phát triển nền kinh tế thời gian tiếp theo.
Chiến lược mới của Tp hcm gồm 7 giải pháp chiến lược thành phần gồm.
Kiểm soát dịch và cảnh báo dịch covid mười chín.
Chăm sóc f tại nhà, tại cộng đồng.
Chăm sóc f tại bệnh viện.
Tiêm vaccine covid mười chín.
Nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi người dân để ứng phó với covid mười chín.
Nâng cao năng lực phòng chống dịch, đặc biệt là y tế cơ sở.
Chăm sóc sức khỏe tinh thần hậu covid mười chín.
Quy định cách ly tại các địa phương đang là mối quan tâm hàng đầu.
Đối với những người dân đang có ý định về quê ăn Tết.
Mới đây, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho rằng.
Việc nhiều tỉnh thành đặt ra quy định cách ly, xét nghiệm khác nhau.
Và các quy định của chính phủ đối với người dân về quê ăn Tết.
Đang tạo ra tâm lý lo lắng.
Nêu ý kiến tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho biết.
Qua theo dõi, mỗi địa phương thực hiện quy định về các biện pháp phòng dịch.
Với người dân về quê ăn Tết là khác nhau.
Và khác với nghị quyết số 128 của chính phủ.
Theo ông Tùng, quy.
Nói rất rõ và yêu cầu thực hiện thống nhất.
Nhưng thực tế thực hiện các địa phương mỗi tỉnh một kiểu.
Mỗi nơi một kiểu, không có nơi nào thống nhất giống nơi nào.
Ông Tùng cho hay.
Có nơi thậm chí quy định không biết tiêm vaccine mấy mũi.
Cứ về từ vùng cam đỏ cấp độ dịch tương đương.
Phải cách ly 7 ngày.
Có nơi 14 ngày.
Có nơi yêu cầu xét nghiệm 3 đến 4 lần.
Thậm chí có nơi khóa cổng.
Báo chí phản ánh.
Ở một xã ở Thanh Hóa có 30 hộ dân bị chính quyền cơ sở khóa cổng.
Thậm chí ở Thái Bình.
Đang có trường hợp đồng chí trưởng thôn.
Giữ khóa gia đình có người cách ly.
Sau đó cũng không quan tâm xem họ sống thế nào trong nhà.
Họ phải nhờ hàng xóm mua thực phẩm, thức ăn.
Ông Tùng nói.
Theo chủ nhiệm Ủy ban pháp luật.
Các địa phương rất lo lắng cho việc phòng chống dịch covid mười chín.
Và cũng rất quan tâm để không lây lan dịch.
Nhưng các biện pháp thực thi hơi quá so với quy định của chính phủ.
Và rất không thống nhất giữa các địa phương.
Gây tâm lý lo ngại, e ngại cho người dân chuẩn bị về quê đón Tết.
Theo ông Tùng cho biết.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban dân các tỉnh.
Nêu vấn đề này và yêu cầu thực hiện thống nhất.
Tuy nhiên, chủ nhiệm Ủy ban pháp luật cho rằng.
Chính phủ cũng phải quan tâm hơn để chỉ đạo.
Vì hiện nay đã sát Tết và đây là vấn đề người dân rất quan tâm.
Cùng quan điểm, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Quốc hội.
Y Thanh Hà Nie Kram cho biết.
Nhiều địa phương ở vùng Tây Bắc hiện vẫn thực hiện rất an toàn.
Từ bản này sang bản kia vẫn có barrier.
Và có quy định khác nhau về cách ly.
Dẫn đến nhiều người lao động đã phải về quê sớm.
Người lao động miền núi đã về khá nhiều.
Vì về phải cách ly ít nhất 7 ngày.
Nhiều người kể cả chưa nhận lương Tết họ vẫn về.
Vì phong tục của người dân, không về ăn Tết là không được.
Cái này thực tiễn đã xảy ra.
Ông Negram nói.
Và cho biết vấn đề này cần phản ánh.
Để chính phủ có chỉ đạo tổng thể hơn.
Cũng quan tâm về vấn đề này.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Ứng xử của các địa phương theo phản ánh.
Của người dân, báo chí.
Vẫn khác nhau.
Ông Huệ cũng đề nghị các cơ quan quốc hội.
Tiến hành xem xét vấn đề này.
Đây là vấn đề cấp bách.
Trong phần kiến nghị của báo cáo này.
Cũng nên có đề nghị chính phủ, thủ tướng.
Quan tâm để giải quyết.
Ông Huệ nhấn mạnh.
Diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Kéo theo nhiều bất ổn về an ninh trật tự.
Mới đây, một đối tượng đã đột nhập.
Khu cách ly tại Nghệ An.
Để nói chuyện với bạn gái mới quen.
Rồi gọi bạn bè đánh công an tại khu cách ly.
Thượng tá Tô Văn Hậu.
Trưởng công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố vụ án hình sự.
Tạm giữ 5 đối tượng để điều tra.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Năm đối tượng tuổi từ 18 đến 24.
Trú trên địa bàn xã Keng Du gồm.
Lương Văn Nọi.
Lương Văn Khăm.
Mong Văn Khăm.
Lò Văn Hương.
Lương Văn Ca.
Theo đó, vào khoảng 22 h 30 phút ngày 15 tháng 1.
Nội điều khiển xe máy chở Hương.
Đến uống rượu tại nhà một người bạn.
Sau khi uống rượu.
Nội đã trèo qua tường rào đột nhập.
Vào bên trong trong khu cách ly.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tại nhà cộng đồng bản Hồi Nhàn, xã Keng Du.
Để nói chuyện với bạn gái mới quen.
Thời điểm này, cán bộ công an xã Keng Du.
Đang làm nhiệm vụ trực bảo vệ.
Khu cách ly phát hiện sự việc.
Và yêu cầu chấm dứt hành vi vi phạm.
Nội không chấp hành.
Tiếp sau đó, Nội đã hô hào đồng bọn.
Bất ngờ tấn công, lao vào đánh cán bộ công an.
Đang làm nhiệm vụ.
Gây án xong, các đối tượng bỏ chạy.
Cán bộ công an bị thương được người dân đưa đến.
Trạm y tế xã Canh Du, huyện Kỳ Sơn sơ cứu.
Tết sắp đến.
Thị trường pháo cũng nhộn nhịp trở lại.
Người dân kéo đến điểm bán pháo Tết.
Tại nhà máy Z121 để mua pháo.
Nhưng không thực hiện đúng nguyên tắc 5K.
Gây nguy cơ mắc và lây nhiễm COVID-19.
Đông đúc người dân.
Ở các tỉnh thành phố.
Đổ về nhà máy Z121.
Xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Nơi trực tiếp sản xuất và bán pháo Tết.
Để mua pháo.
Khiến công tác kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Gặp khó khăn.
Hàng dài người đứng xếp hàng.
Chở mua pháo nhưng không giữ được khoảng cách.
Theo thông điệp 5K.
Bất chấp thời tiết lạnh rét và mưa phùn.
Người dân vẫn đứng xếp hàng chờ mua pháo.
Những người chờ mua pháo hoa.
Tại đây cho biết, để có thể gặp mặt.
Nhân viên bán pháo thì phải xếp hàng.
Đợi một tiếng đồng hồ vì dòng người quá đông.
Tại trụ sở chính của nhà máy.
Z121 mở thêm một vị trí bán pháo.
Để giảm tải lượng người xếp hàng.
Nhưng vẫn không thể tránh khỏi tình trạng nối dài.
Thậm chí, người dân còn mang theo ghế.
Để ngồi chờ, nhích từng bước chân một.
Bà Hoa, người dân thành phố Việt Trì cho biết.
Bà đã đứng xếp hàng.
Đợi 2 tiếng đồng hồ.
Nhưng vẫn chưa mua được pháo.
Do hôm nay thấy nhà máy mở bán trở lại.
Nên cũng tìm đến để mua pháo.
Để con cháu chơi Tết.
Nhưng rất tiếc nhà máy không bán loại.
Giàn pháo phun hoa nữa.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên hóa chất 21.
Đã có thông báo tạm dừng sản xuất.
Và bán ra thị trường.
Hai sản phẩm pháo hoa.
Là giàn phun hoa và giàn phun viên.
Vì có tiếng nổ.
Tuy nhiên, việc dừng bán hai sản phẩm này.
Không được công ty này công bố rộng rãi.
Nên nhiều người dân vẫn cố tìm đến đây.
Để chờ mua loại pháo này.
Do đó nhiều người mua đi bán lại pháo.
Ngay trong khu vực bán pháo của nhà máy Z121.
Những khách hàng mua được pháo ra về.
Với vẻ mặt hụt hẫng.
Vì không có giàn pháo phun hoa.
Dòng người vẫn xếp hàng chờ mua pháo.
Nhưng không thực hiện đúng nguyên tắc 5K.
Nguy cơ mắc và lây nhiễm dịch COVID-19 khá cao.
Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Trong đại dịch covid mười chín.
Số ca tử vong mỗi ngày ở Nhật.
Thường quanh mức 100 người.
Dù số ca nhiễm có thể lên tới 20.000 người.
Thời gian gần đây.
Khi số bệnh nhân tăng vọt trở lại.
Trung bình 16 ca một ngày.
Số người tử vong vẫn ở mức rất thấp.
Từ tháng 11 tới nay.
Không có quá 10 ca một ngày.
Thậm chí có nhiều ngày không ai tử vong.
Giới chuyên môn đã suy đoán.
Có một yếu tố bí ẩn liên quan tới.
Tỷ lệ tử vong thấp do covid mười chín.
Ở châu Á.
Bao gồm Nhật Bản và một số quốc gia ở Bắc Âu.
Như Phần Lan.
Theo các nhà khoa học ở Đại học Nagoya.
Số lượng lớn một loại vi khuẩn đường ruột.
Có khả năng ngăn chặn sự liên kết.
Của virus sars cov hai.
Với các thụ thể tế bào người.
Đóng một vai trò nào đó trong tỷ lệ tử vong.
Do covid mười chín thấp ở châu Á và Bắc Âu.
Những khả năng khác được tính tới.
Là sự khác biệt về di truyền và miễn dịch học.
Cũng như việc sử dụng vaccine BCG.
Khi còn nhỏ để chống lại bệnh lao.
Một nghiên cứu trong phòng thí nghiệm.
Của Đại học Y khoa tỉnh Kyoto.
Chỉ ra rằng các hợp chất trong trà xanh.
Được gọi là Satechin.
Làm giảm đáng kể khả năng lây nhiễm.
Của virus sars cov hai.
Để làm sáng tỏ yếu tố bí ẩn.
Khiến tỷ lệ tử vong do covid mười chín thấp.
Ở một số quốc gia.
Đại học Nagoya đã phân tích.
Dữ liệu trình tự vi sinh vật đường ruột.
Của hơn 900 người khỏe mạnh ở.

Họ phát hiện nhóm người có tỷ lệ vi khuẩn.
Mang tên Collinsella thấp.
Có tỷ lệ tử vong do covid mười chín cao.
Như vậy, lượng Collinsella trong cơ thể.
Có tương quan nghịch với tỷ lệ tử vong.
Ở những nơi có tỷ lệ tử vong.
Do covid mười chín thấp.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản và Phần Lan.
Tỷ lệ Coxiella cho các loại vi khuẩn.
Đường ruột cao, chiếm từ 34.
Ở Bỉ, Anh, Italia và Mỹ.
Những nơi có tỷ lệ tử vong cao.
có số trên từ bốn mười tám

Tôi không nói rằng chỉ riêng vi khuẩn đường ruột.
có thể chữa khỏi covid mười chín
Mục đích của nghiên cứu này.
Là xem liệu chúng ta có thể tạo ra bước đột phá.
Trong điều trị hay không.
Trưởng nhóm Masaki Hirayama cho biết.
Ông Hiramaya cho biết.
Collinsella biến đổi axit mật của ruột.
Thành axit ursodeoxycholic.
Ngăn chặn sự liên kết.
Của virus sars cov hai.
Với thụ thể.
Và ức chế bão cytokine.
Phản ứng thái quá của hệ miễn dịch.
Gây nguy hiểm cho cơ thể.
Nhóm tác giả chưa rõ.
Liệu tỷ lệ tử vong có cao hơn.
Ở những người đã tiêm vaccine.
Có mức Collinsella thấp hơn hay không.
Nguy cơ trở nặng nghiêm trọng do covid mười chín.
Đã giảm nhanh chóng nhờ vaccine.
Vì vậy, tôi không nghĩ chúng ta cần phải lo lắng quá nhiều.
Về mức cholesterol thấp.
Ở một số người Nhật.
Trên thực tế, hầu hết người Nhật.
Và những người châu Á khác.
Đều có lượng vi khuẩn Bifidus.
Ông Hirayama giải thích.
Trái ngược với những gì đang diễn ra.
Australia trải qua ngày chết chóc nhất.
Từ khi đại dịch bùng phát.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron lây lan nhanh.
Khiến tỷ lệ nhập viện vì covid mười chín tăng vọt.
Kể cả khi tỷ lệ mắc covid mười chín.
Hàng ngày giảm nhẹ.
Nhiều người Australia vẫn phải nhập viện.
Và cần sự chăm sóc đặc biệt.
Khi dương tính với biến chủng Omicron.
Australia công bố 74 trường hợp tử vong.
Do covid mười chín trong 24 giờ qua.
Tại ba bang đông dân nhất nước này.
Con số này.
Kỷ lục trước đó là 57 ca tử vong.
Hôm 13 tháng 7.
Hôm nay là một ngày rất khó khăn.
Đối với tiểu bang của chúng tôi.
Dominic Perrottet, thống đốc bang New South Wales.
Cho biết trong một cuộc họp báo.
Với truyền thông.
Cư dân của tiểu bang này đã chết.
Vì covid mười chín trong ngày 18 tháng 1.
Ghi nhận số người chết hàng ngày cao nhất.
Trong bối cảnh số người nhập viện gia tăng.
Bang Victoria đã công bố.
Một mã màu nâu cho các bệnh viện.
Thường được dành cho các trường hợp khẩn cấp ngắn hạn.

Màu này sẽ cho phép các bệnh viện.
Hủy bỏ các dịch vụ y tế không khẩn cấp.
Và đình chỉ nghỉ phép đối với nhân viên y tế.
Các nhà chức trách Australia cho biết.
Những người trẻ tuổi chưa được tiêm phòng.
Chiếm tỷ lệ đáng kể.
Trong số các trường hợp nhập viện do covid mười chín.
Tại nước này.
Một sự việc hy hữu vừa xảy ra.
Trong thời gian Trung Quốc.
Lá lệnh phong tỏa tại một số thành phố.
Một cô gái đã nảy sinh tình cảm đặc biệt.
Đối với đối tượng xem mặt.
Khi ở với nhau một thời gian vì lệnh phong tỏa.
Hai người dự định sẽ kết hôn sau Tết Nguyên đán.
Xiao Qing, 28 tuổi.
Thành phố Bảo Kê, tỉnh Thiểm Tây.
Kể với Jimu News rằng.
Cô được một người thân mai mối với Zhao Fei.
Anh chàng cùng tuổi.
Đầu tháng 12 năm 2021.
Jaffe đã đến nhà cô.
Đó là lần đầu tiên hai người gặp mặt.
đến giữa tháng mười hai
Xiaoqing một mình đến thăm nhà chàng trai.
Ở Hàm Dương, tỉnh Thiểm Tây.
Để đáp lễ.
Dù khi đó cô chưa có tình cảm với anh.
Tôi chỉ định đến chào bố mẹ anh ấy rồi trở về.
Không có ý định.
Ở lại qua đêm, cô kể.
Đúng ngày Xiaoqing đến chơi.
Thành phố Hàm Dương bất ngờ có lệnh phong tỏa.
Do một số ca nhiễm covid mười chín mới.
Cô nàng buộc phải ở lại nhà Jaffe.
Ban đầu cô cảm thấy khá xấu hổ và ngại ngùng.
Tuy nhiên, gia đình bạn trai rất thoải mái.
Cởi mở nên cô cũng quen dần.
Sau một tuần cô ở lại.
Cha mẹ Zhao Fei đã thúc giục hai người kết hôn.
Song cô cảm thấy như vậy quá vội vàng.
Nên đã khéo léo từ chối vào lúc đó.
Mươi ngày sau.
Xiaoqing dần nhận ra mình và bạn trai.
Có rất nhiều điểm chung.
Cả về sở thích lẫn quan điểm sống.
Hai người cảm mến và chính thức thành người yêu.
Chúng tôi dự tính sẽ đính hôn ngay.
Sau khi lệnh phong tỏa được dỡ bỏ.
Có thể là sau Tết Nguyên đán này.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Nếu quan tâm đến những tin tức về dịch bệnh COVID-19.
Quý vị đừng quên ấn like.
Và đăng ký kênh.
xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị

Lại quý vị vào bản tin tiếp theo.